Trưa 19 tháng 5 tại tầng 8 tòa trung cư mini 9 tầng ở phố Quan Nhân, quận Thanh Xuân, Hà Nội bất ngờ bốc cháy.
Khiến nhiều cư dân trong tòa nhà hoảng loạn tìm cách thoát thân.
May mắn là chỉ sau khoảng 15 phút phát hiện sự việc, đám cháy đã được lực lượng chức năng dập tắt, không có thiệt hại về người.
Theo một người trọ ở tầng 8 của tòa trung cư mini phố Quan Nhân, Hà Nội, khi phát hiện khói đen bốc lên.
Có báo cháy của tòa nhà kêu inh ỏi, lập tức anh chạy lên tầng thượng và hô hoán mọi người.
Một số người dân sống tại phố Quan Nhân cho biết, trước đây tòa trung cư trên là khách sạn.
Sau đó được chủ cơ sở cải tạo thành trung cư mini, cho thuê với giá 3,8 đến 4 triệu đồng một phòng.
Một thành viên tổ liên gia phòng cháy chữa cháy phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân kể.
Hơn 12 giờ ngày 19 tháng 5, các thành viên trong tổ liên gia phòng cháy chữa cháy phát hiện có khói đen ở khu vực phố Quan Nhân.
Ít phút sau, tổ liên gia nhận tin có cháy trung cư mini tại con phố này.
Ngay lập tức, nhiều thành viên trong tổ liên gia có mặt tại hiện trường.
Tìm cách dập lửa. Ít phút sau, cảnh sát phòng cháy chữa cháy có mặt để nhanh chóng di tản người dân.
Khỏi tòa nhà sang tầng 2 của nhà văn hóa ở phía đối diện.
Đại diện công an phường Nhân Chính cho biết, nguyên nhân ban đầu vụ cháy có thể do chập điện. Nguyễn Minh Quân, 21 tuổi, thuê trọ một phòng ở tầng 8 của tòa chung cư 9 tầng, nơi xảy ra vụ cháy cho hay, thời điểm xảy ra sự việc vào khoảng 12 giờ cùng ngày. Khi đó, phòng trọ của Quân bị mất điện. Khi phát hiện
nguyễn minh quân hai mươi một tuổi thuê chọn một phòng ở tầng tám của tòa trung cư chín tầng nơi xảy ra vụ cháy cho hay
thời điểm xảy ra sự việc vào khoảng mười hai giờ cùng ngày khi đó phòng chọ của quân bị mất điện

địa điểm đám cháy xuất phát từ tầng tám của tòa trung cư mini
theo chỉ huy đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nặng cứu hộ công an quận thanh xuân
đám cháy bùng phát từ hộp điện thăng máy nghi do chập điện

điều nhiều xe chữa cháy và cán bộ tới hiện trường dập lửa